Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam là dự án quan trọng quốc gia, vì vậy cần phải thực hiện trình chính phủ.
Thông qua chủ trương đầu tư và các cơ chế, chính sách đầu tư trước khi báo cáo Bộ Chính trị và trình Quốc hội thông qua.
Đó là một trong những chỉ đạo mới đây của Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đối với tiến độ thực hiện dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Hội đồng thẩm định nhà nước dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam khẩn trương thẩm định.
Trình Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải hoàn thiện báo cáo Bộ Chính trị và báo cáo Quốc hội về dự án.
Trong đó làm rõ hơn về tổng mức đầu tư, tiến độ thực hiện khởi công và hoàn thành.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh dự án này phải bảo đảm các nguyên tắc đấu thầu rộng rãi, công khai, minh bạch, không thực hiện chỉ định thầu.
Phó Thủ tướng giao Ngân hàng Nhà nước sớm báo cáo Thủ tướng Chính phủ các giải pháp huy động nguồn vốn trong nước để có thêm nguồn lực đầu tư cho dự án.
Các bộ kế hoạch và đầu tư, tài chính, tài nguyên và môi trường, xây dựng và các bộ ngành liên quan cần có cơ chế giám sát.
Thực hiện các dự án đầu tư theo hình thức hợp đồng BOT bảo đảm chặt chẽ.